Sáng nay, Công an tỉnh Khánh Hòa cho biết đã bắt được hung thủ sát hại hai mẹ con bà Võ Thị Thu Hà sinh năm 1972 và Nguyễn Võ Quốc sinh năm 2013, trú tại xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm hôm 5 tháng 1 vừa qua.
Đau lòng, hung thủ lại chính là người con trai lớn của bà Hà, tên Nguyễn Võ Ngọc Bảo, sinh năm 2000.
Trước đó vào chiều ngày 5 tháng 1, ông Nguyễn Minh Mẫn sinh năm 1972, chồng của bà Hà, khi đi biển về thì thấy đồ đạc trong nhà bị xáo trộn, vợ cùng con trai út nằm gục trên nền nhà, xung quanh có nhiều vết máu, trên người hai nạn nhân có nhiều nhát chém vào vùng đầu và vết thương sâu ở cổ.
Cả hai đều đã tử vong. Sau khi tiếp nhận vụ việc, Công an tỉnh Khánh Hòa xác định nghi phạm số 1 là Bảo.
Người dân cho biết vào chiều ngày 5 tháng 1, Bảo ra khỏi nhà trong tình trạng nói lảm nhảm, sau đó phát hiện hai mẹ con bà Hà bị chém nhiều nhát ở phần đầu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã tiếp cận, khống chế và bắt giữ Bảo khi đang lẩn trốn tại tỉnh Ninh Thuận.
Khai thác nóng, Bảo thừa nhận đã ra tay sát hại mẹ và em ruột rồi lấy nhiều trang sức bằng vàng, điện thoại cùng chiếc xe máy của người mẹ.
Sau đó đối tượng đã mang chiếc điện thoại di động đi cầm cố rồi mới chạy vào Ninh Thuận.